Bước vào năm học mới 2016-2017, mục tiêu của các trường trên địa bàn huyện biên giới Đức Cơ, tỉnh Gia Lai.
Là tập trung thực hiện tốt các giải pháp nhằm nâng cao chất lượng giảng dạy và duy trì sĩ số lớp học.
Đồng thời hạn chế đến mức thấp nhất tình trạng học sinh bỏ học vào cuối năm học.
Nhất là đối với học sinh tiểu học trong các vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Một trong những giải pháp hàng đầu và mang tính quyết định đó là tăng cường công tác tuyên truyền sâu rộng.
Đến các tầng lớp nhân dân, các lực lượng xã hội về vai trò vị trí của giáo dục đào tạo trong thời kỳ đổi mới.
Thu hút sự quan tâm, giúp đỡ của xã hội đối với ngành giáo dục, có sự phối hợp chặt chẽ giữa nhà trường với xã hội.
Nhất là với các già làng, trưởng bản, vận động con em đến trường lớp.
Đổi mới phương pháp dạy học trên cơ sở kiểm tra, đánh giá chất lượng học sinh ngay từ đầu năm học.
Để có kế hoạch xếp loại học sinh theo từng lớp phù hợp, nâng cao năng lực giảng dạy và quản lý của đội ngũ cán bộ và giáo viên trực tiếp đứng lớp.
Tăng cường các dự án đầu tư phát triển sự nghiệp giáo dục tại địa phương, bảo đảm các điều kiện cần thiết phục vụ cho công tác giảng dạy và học tập của học sinh.